Sáng ngày 2 tháng 12, giá vàng miếng SJC trong nước hầu như đi ngang. Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC giữ nguyên giá mua vào 59,95 triệu đồng một lượng và bán ra 60,65 triệu đồng một lượng.
Riêng Exim Bank giảm 50.000 đồng một lượng, đưa giá mua vào còn 59,85 triệu đồng một lượng và bán ra 60,35 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới tăng trở lại trên 1.781 đô la Mỹ một ounce, cộng thêm 4 đô la Mỹ so với sáng ngày 1 tháng 12.
Kim loại quý tăng nhờ đồng đô la Mỹ giảm trong bối cảnh thị trường biến động vì lo ngại về tác động của biến thể Omicron.
Trong phiên giao dịch ngày 1 tháng 12, đóng cửa vào rạng sáng ngày 2 tháng 12 giờ Việt Nam, lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ kỳ hạn 10 năm tăng tới 9 điểm cơ bản lên 1,5% vào đầu phiên, nhưng sau đó đảo chiều giảm xuống 1,41.
Bên cạnh đó, dữ liệu từ ADP cho thấy khu vực tư.
Nhân của nước này trong tháng 11 đã tạo ra thêm 534.000 việc làm, cao hơn dự báo có thêm 506.000 việc làm trước đó.
Còn chỉ số sản xuất PMI tháng 11 của IHS Markit đạt 58,3, thấp hơn dự báo.
Chỉ tiêu xây dựng tháng 10 cũng tăng chậm hơn dự báo, nhưng đã có một sự điều chỉnh tích cực để giúp bù đắp mức chênh lệch thấp hơn.
Tuy nhiên, ông Greg Alem, nhà phân tích thị trường cấp cao tại Oanda cho biết, thị trường vàng đang khó xác định xu hướng ngay cả khi lợi suất vẫn ở mức thấp và đồng đô la Mỹ giảm.
nỗi lo về dịch covid mười chín giảm
Diễn biến mạnh hơn đang hỗ trợ giá vàng, nhưng việc nó không thể tự trở lại trên mốc 1.800 đô la Mỹ một ounce không phải là một dấu hiệu tốt.
Mới đây, ngân hàng Credit Suisse của Thụy Sĩ dự báo giá vàng sẽ đạt trung bình 1.850 đô la Mỹ một ounce trong năm tới trước khi giảm xuống còn 1.600 đô la Mỹ một ounce vào năm 2023.
Theo ngân hàng này, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ tăng lãi suất một lần vào nửa cuối năm sau và từ nay đến sau đó, lạm phát sẽ vẫn ở mức cao.
Dẫn đến lãi suất thực vẫn âm sâu, điều này là.
Tích cực đối với vàng. Trong khi đó, người đứng đầu bộ phận nghiên cứu của Murray Co. Cho biết giá vàng sẽ đẩy trở lại mức 1.900 đô la Mỹ một ounce vào đầu năm 2022 khi thị trường tạo ra một phạm vi mới trong môi trường lạm phát ngày càng tăng.
Với bà, đà tăng của vàng sẽ còn rất lâu nữa mới kết thúc, thậm chí có thể chạm tới 3.000 đô la Mỹ một ounce. Nếu quy đổi theo tỷ giá ngân hàng Vietcombank hiện nay, khi đó vàng thế giới sẽ tương đương khoảng 82,5 triệu đồng một lượng, chưa bao gồm thuế và phí. Ngày 2 tháng 12,